Sau khi bà Trần Uyên Phương và Chủ tịch Hội đồng Quản trị Nguyễn Ảnh Nhượng Tống quyết định rút lui và bán hết cổ phần, Year One ghi nhận sự xuất hiện của một cổ đông lớn.
Theo đó, công ty cổ phần tập đoàn Year One vừa công bố sự xuất hiện của cổ đông lớn mới là ông Nguyễn Hữu Thành.
Với việc mua thêm 500.000 cổ phiếu IAG ngày 1 tháng 6.
Và nâng tỷ lệ sở hữu từ 4,2% lên 5,8%.
Ông Nguyễn Hữu Thanh hiện là cổ đông lớn duy nhất của Year One.
Ngoài ra, với việc Chủ tịch Hội đồng Quản trị Nguyễn Ảnh Nhược Tống.
Sau khi bán sạch gần 13% cổ phần Year One.
Và cũng không có tên trong danh sách ứng viên hội đồng quản trị.
Trình đại hội cổ đông bầu cử.
Như vậy, ông Tống chắc chắn sẽ thôi giữ chức chủ tịch.
Cũng như rút khỏi hội đồng quản trị Year One.
Sau đại hội cổ đông họp vào ngày 15 tháng 6 tới.
Giai đoạn lý tưởng cho chiến lược chuyển đổi số ngành ngân hàng.
Là triển khai các ngân hàng số.
Có nghĩa một nền tảng cung cấp tất cả dịch vụ trực tuyến.
Tuy nhiên, hiện nay tại Việt Nam chưa có khung pháp lý để hợp thức hóa mô hình này.
Nhiều quốc gia lân cận đã hoàn thiện và bước vào cuộc cạnh tranh ngân hàng số.
Đang tạo áp lực để các bộ ngành sớm ban hành những quy định để vận hành.
Áp dụng robot để tương tác với khách hàng.
24/7 là bước cơ bản trong triển khai ngân hàng số.
Các chatbot kết hợp trí tuệ nhân tạo và máy học.
Đang dần trợ giúp sát hơn với yêu cầu của khách hàng cá nhân.
Thực tế hiện nay tại Việt Nam.
Đã có nhiều ngân hàng từ nhóm Big Four cho đến ngân hàng thương mại.
Đều áp dụng rộng rãi công nghệ này.
Ngân hàng Nam Á ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI.
Với sự xuất hiện của robot OPBA.
Và chi nhánh số VTM Oppa.
Ngân hàng Đông Á OCB đã xây dựng kênh OCB Omni.
Với các kênh giao dịch số được kết nối.
Ngân hàng tiên phong trước đó.
Đã có các bốt phục vụ khách hàng 24 trên 7.
Thậm chí có thể tự thực hiện mở tài khoản với robot.
Chúng tôi có 6 triệu khách hàng. Quy mô tài sản lúc đấy là khoảng 30.

Số chắc chắn chúng tôi không đạt được điều đó và chúng tôi không có khả năng phục vụ được 6 triệu khách hàng. Một điểm giao dịch tự động mà đấy tất cả các khách hàng có thể thực hiện tất cả các giao dịch của ngân hàng.
Cho dù là mở tài khoản, mở thẻ tín dụng ngay lập tức.
Hay là khoản vay hay mua bảo hiểm.
Đòn bẩy thứ hai cho phát triển ngân hàng số tại Việt Nam.
Là dòng đầu tư cho công nghệ tài chính, fintech.
Hợp đồng điện tử và chữ ký số.
Là hai công nghệ giúp các giao dịch được triển khai minh bạch.
Trên các nền tảng trực tuyến.
Một số thương vụ tiêu biểu cho hình thức này có thể kể đến.
Như Vietinbank hợp tác của Opportunity Network ON.
Trong cung cấp nền tảng số cho doanh nghiệp.
Vietcombank và M-Service.
Hợp tác trong thanh toán chuyển tiền.
Hợp tác giữa VPBank và Moca.
Trong cung cấp dịch vụ thanh toán số.
Hay sự kết hợp giữa VIB và công ty fintech Weezy.
Cung cấp ứng dụng MyVIP Keyboard.
Giúp khách hàng có khả năng chuyển tiền qua mạng xã hội.
Nhưng mà ở Việt Nam đến nay thì.
Cái khung pháp lý sandbox này.
Chúng ta đang dừng lại ở cái giai đoạn là.
Chúng ta xây dựng cái dự thảo nghị định.
Để mà chuẩn bị trình ban hành.
Và trong cái dự thảo nghị định mà đang lấy ý kiến.
Chúng tôi thấy rằng là có 6 cái giải pháp.
Đang dự kiến đưa vào thí điểm.
Ví dụ như là cho vay ngang hàng.
Hay là chấm điểm tín dụng.
Hay là cấp tín dụng dựa trên công nghệ.
Hoặc là ứng dụng cái chuỗi khối và sổ cái.
Các nhà hoạch định chính sách nên tiếp cận.
Cái vấn đề này với một cái góc nhìn cởi mở.
Trên cơ sở đó cân bằng giữa cái mục tiêu.
Là thúc đẩy đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số.
Với một cái mục tiêu là phải bảo vệ người tiêu dùng.
Google thống kê năm 2021.
Nền kinh tế Internet tại Việt Nam đạt giá trị 21 tỷ usd.
Xếp hạng 70 trên bảng xếp hạng toàn cầu.
Và đứng vị trí 14 trên 50 khu vực châu Á.
Việt Nam hiện có tới hơn 130 công ty khởi nghiệp.
Trong lĩnh vực fintech, phục vụ cho nhiều đối tượng khách hàng.
Nền tảng công nghệ và vốn.
Để ngân hàng số tại Việt Nam phát triển đã có.
Nhưng các quỹ đầu tư nhận định hành lang pháp lý còn nhiều vấn đề.
Ngân hàng nhà nước chưa có quy định chính thức.
Về các sản phẩm áp dụng cho ngân hàng số.
Như tiền gửi điện tử.
Các dịch vụ internet banking, mobile banking.
Hành lang pháp lý để bảo vệ người tiêu dùng.
Về các giao dịch điện tử còn yếu.
Chưa có quy định về định danh khách hàng điện tử.
Thành ra nếu mà mình không cấp giấy phép bây giờ thì mình đi y như cái hướng Grab. Tại Grab họ đã hoạt động từ Singapore mấy năm trước, rồi sau họ raise được 10.
20 tỷ đô la, rồi họ sẽ.

mấy năm trước

Cũng như vậy thôi.
thì ngân hàng số cũng như vậy thôi
Họ sẽ đi hoạt động trước một bước.
Vài năm họ sáng lập lên.
Họ chỉ huy động vốn vài tỷ đô la.
Thì lúc đó họ vô Việt Nam hoạt động.
cạnh tranh được mấy ngân hàng của mình
Thì mấy ngân hàng mình sao mà cạnh tranh nổi. Thành ra cái.
Về cái pháp lý đó.
Là mình phải còn làm nhanh hơn nữa.
Để cho ra đời cho mấy công ty fintech.
Họ muốn là hoạt động.
Và cái này là innovation.
Mà cái này là fintech.
thì nó phải cho họ rất là thoáng
tao luôn đừng nghĩ
Là thoáng.
Theo tôi đề nghị cái nào mình không cấm thì cho người ta làm.
Khảo sát của EY Việt Nam.
Về chuyển đổi số trong ngành ngân hàng.
Tại Việt Nam cho thấy.
Ngân hàng đang xây dựng chiến lược chuyển đổi số.
Tám ngân hàng đã và đang thực hiện.
Triển khai chiến lược chuyển đổi số.
Tích hợp với chiến lược kinh doanh.
Thống kê từ 47 đến 77% ngân hàng.
Đã triển khai thanh toán hóa đơn.
Thanh toán thương mại điện tử, chuyển tiền, tiết kiệm trực tuyến.
bốn mươi một hai ngân hàng
Kỳ vọng triển khai đăng ký.
Và xét duyệt khoản vay trên kênh số.
Ngoài ra, các ngân hàng còn tập trung số hóa.
Các hoạt động nghiệp vụ vận hành nội bộ.
Cụ thể, 73% ngân hàng.
Quy trình hoạt động liên tục.
7,6 hệ thống quản lý quan hệ khách hàng.

Chữ ký số nội bộ.
Tỷ lệ này phản ánh mức tăng thấy rõ.
Sau giai đoạn giãn cách xã hội kéo dài giữa năm 2020.
Vấn đề còn lại như phân tích.
Là động thái nhanh chóng của ngân hàng nhà nước.
Và Bộ Tài chính để hoàn thiện pháp lý.
Cho sản phẩm ngân hàng số.
Cũng như các quy định bảo vệ thông tin cá nhân cho khách hàng.
Thưa quý vị, theo thống kê từ Bệnh viện Da Liễu Thành phố Hồ Chí Minh,
Những ngày gần đây, số trường hợp đến khám.
Tại bệnh viện liên quan đến biến chứng.
Từ sử dụng mỹ phẩm kém chất lượng.
Mỹ phẩm không rõ nguồn gốc đang tăng cao.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng thường xuyên phát hiện.
Bắt giữ những mỹ phẩm giả kém chất lượng.
Vẫn diễn biến phức tạp.
đe dọa sức khỏe người tiêu dùng.
Tại kho sản xuất mỹ phẩm.
Của chi nhánh công ty hóa mỹ phẩm TNT.
Ở phường Tân Thới Hiệp, quận 12.
Lực lượng chức năng phát hiện các công nhân.
Đang sản xuất nhiều loại mỹ phẩm.
Dầu gội, sữa tắm, kem trắng da không đảm bảo chất lượng.
Chủ cơ sở không có giấy phép hoạt động.
Và khai nhận số mỹ phẩm này.
Được bỏ mối tại các chợ, hộ kinh doanh.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
mới đây ngày hai mươi bảy tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Lực lượng quản lý thị trường tp hcm.
Phát hiện hàng ngàn sản phẩm gồm.
Sữa rửa mặt, son môi, nước hoa, sữa tắm.
Mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại nhà kho của công ty công nghệ Dotcom.
Ở phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú.
Cũng trong ngày.
Tại công ty Kamiki ở quận 10.
Lực lượng chức năng phát hiện thêm nhiều sản phẩm.
Là mỹ phẩm, thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc.
Thị trường người ta bị.
Nó xáo trộn nhiều ấy.
Và bị hàng giả nhiều.
Và thì mình thấy là bây giờ.
Mỹ phẩm, kể cả mỹ phẩm.
Đúng công ty nhưng mà cũng bị.
Sản xuất trà trộn rất là nhiều.
Nó khá là tràn lan luôn.
Kiểu cứ quăng ra giống như là hàng.
Giá bán thì nó rất là rẻ.
Rẻ hơn so với lại gấp 2 tới 3.
Lần so với hàng thiệt luôn.
Ghi nhận thực tế.
Tại tp hcm, các loại mỹ phẩm không rõ.
Nguồn gốc, nhái thương hiệu nổi tiếng.
Đang trà trộn len lỏi ở các khu chợ đêm.
Chợ sinh viên, cửa hàng mỹ phẩm nhỏ lẻ.
Đa số đều không có thông tin sản xuất.
Cụ thể, không nhãn mác, hạn sử dụng.
Chính việc dễ dàng tiếp cận với mỹ phẩm giá rẻ.
Và thiếu sự chọn lọc.
Đã khiến người sử dụng gặp phải những biến chứng nguy hiểm.
Cho sức khỏe.
Những cái hoạt chất vừa mạnh vừa liều cao.
Nồng độ cao như vậy mà chúng ta băng ép.
Nó sẽ đẩy vào máu.
Và khi đẩy vào máu nó sẽ gây cho chúng ta ngộ độc.
Không phải là chúng ta bôi ngoài da.
Mà nó không đi vào máu.
Vẫn có những trường hợp tử vong do cái kem trộn xảy ra.
Cho nên chúng ta phải lưu ý.
Ngoài những kênh phân phối truyền thống.
Việc quảng cáo mua bán mỹ phẩm.
Trên các trang thương mại điện tử, mạng xã hội.
Cũng ngày càng phổ biến.
Nhiều đối tượng đang lợi dụng để bán hàng kém chất lượng, hàng giả.
Nhằm trốn tránh sự kiểm tra kiểm soát của cơ quan chức năng.
Tất cả các mặt hàng đều có thể xảy ra vi phạm.
Trong cái phương thức hoạt động trên lĩnh vực thương mại điện tử.
Gần đây thì chính phủ cũng đã ban hành.
Văn bản quy định pháp luật về thương mại điện tử.
Tăng cường cái sự quản lý và bổ sung những cái tính mới.
Tuy nhiên, đối với cái việc trong lĩnh vực thương mại điện tử.
Nó vẫn đang là cái thách thức.
Và một cái khó khăn.
Cho các cơ quan chức năng nói chung cũng như lực lượng quản lý thị trường nói riêng.
Việc mua và sử dụng mỹ phẩm kém chất lượng.
Không chỉ mất tiền mà còn mang họa vào thân.
Do đó, người tiêu dùng nên mua mỹ phẩm ở những cơ sở uy tín.
Không nên mua sản phẩm trôi nổi.
Bên cạnh đó, cơ quan chức năng, đặc biệt là lực lượng quản lý thị trường.
Cần tăng cường tuyên truyền, yêu cầu các hộ kinh doanh ký cam kết.
Không buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng.
Đồng thời xử lý mạnh tay với các trường hợp vi phạm.
Để bảo đảm tính răng đe.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Minh Thắng xin chào và hẹn gặp lại.